Thưa quý vị, liên quan tới vụ tổ công tác bảo vệ rừng bị truy sát khiến một người tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương xảy ra vào ngày 8 tháng 8 năm 2016 tại xã Phi Tô, huyện Lâm Hà.
Lãnh đạo công an của tỉnh Lâm Đồng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, khởi tố vụ án và bắt tạm giam 5 đối tượng có liên quan.
lãnh đạo công an của tỉnh lâm đồng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can khởi tố vụ án và bắt tạm giam năm đối tượng có liên quan
Khoảng 16 giờ ngày 13 tháng 8, công an bắt khẩn cấp đối tượng Mơ Bong Ha Hoàng, 40 tuổi, Liêng Hót Ha Long, 17 tuổi, Liêng Hót Ha Giác, 22 tuổi.
Chiều tối cùng ngày, nghi phạm thứ tư bị bắt là Lâm Mu Ha Chăn, 33 tuổi. Nghi phạm thứ năm là Kalong Ha Hen, 22 tuổi, hiện đang bỏ trốn khỏi nơi sinh sống.
Chiều cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục về làm việc.
Trên đường ra khỏi thôn Hang Hớt, bất ngờ gặp một nhóm người kích động đã dùng đá, gỗ, ná cao su.
Tấn công vào lực lượng chức năng.
Bị tấn công bất ngờ khiến 10 chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương, phải đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng chữa trị.
Một số đối tượng quá khích đã tham gia tấn công cũng bị bắt giữ ngay sau đó.